Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Phòng An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phối hợp với phòng.
Cảnh sát hình sự và các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh phá thành công chuyên án cho vay lãi nặng.
Với số tiền cho vay lên đến 35 tỷ đồng, bắt giữ hai đối tượng liên quan. Hai đối tượng bị bắt giữ là.
Lương Hoàng Nhật Nam, đối tượng cầm đầu, và Huỳnh Văn Trường Phát. Theo điều tra ban đầu, từ năm
Năm 2020, hai đối tượng đã đăng quảng cáo hoạt động cho vay trên mạng xã hội Facebook với lãi suất từ ba.
Đồng đến 11.500 đồng một triệu một ngày, tức là 109,5% một năm đến 419,75% một năm. Để.
Trốn tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng, các đối tượng đã dùng thủ đoạn chia nhỏ lãi suất vay.
Bằng hai hợp đồng và phân chia tiền lãi thành nhiều khoản phí khác nhau. Ngoài ra, trong quá trình cho.
Vay thì nếu các trường hợp đến hạn chưa trả kịp, các đối tượng này sẽ thuê người đe dọa về tận nhà để.
Đòi xếp xe, đòi nợ. Từ năm 2020 đến thời điểm bị bắt giữ thì các đối tượng đã lập hơn 2.000 hợp đồng.
Vay tiền với số tiền cho vay lên đến 35 tỷ đồng, thu lợi bất chính trên 7 tỷ đồng.
Liên quan đến đường dây phù phép gần 4.000 xe gian thành xe mới bán ra thị trường, cơ quan.
Cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh vừa ra lệnh bắt tạm giam hai đối tượng Nguyễn.
Hữu Oai và Nguyễn Hữu Như cùng chú tại huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đây là hai đối tượng đã bỏ trốn sau khi công an thành phố Hồ Chí Minh.
Triệt phá đường dây nói trên. Quá trình điều tra thì công an thành phố Hồ Chí Minh quyết định truy.
Nã bị can Oai và Như về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Ngày 25 tháng 1, Như đã đến công an xã Đức.
Hòa Đông, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đầu thú. Ngày 26 tháng 1, Oai đã đến công an xã Tân Phước, huyện.
Tân Hồng, Đồng Tháp đầu thú. Trong vụ án này, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã bắt tạm giam 13 bị can.
Về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, mua bán tài liệu của cơ quan tổ chức.
Mua ma túy từ Campuchia về để sử dụng, Huỳnh Kim Phượng trú tại thành phố Châu Đốc của tỉnh An Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc khởi tố và bắt tạm giam về hành vi.
Tàng trữ trái phép chất ma túy. Trước đó vào đêm ngày 25 tháng 12 năm 2023, Công an phường Châu Phú B.
Thành phố Châu Đốc tiến hành kiểm tra hành chính một căn nhà trên đường Thủ Khoa Huân thì phát hiện.
Phượng cùng ba thanh niên đang có hành vi sử dụng ma túy. Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trong.
Túi xách của Phượng có nhiều bọc ni lông chứa hơn 60 gam ma túy đá. Tại cơ quan công an, Phượng.
Khai nhận mua số ma túy trên ở Campuchia với giá 12 triệu đồng, sau đó đem đến căn nhà trên để cùng.
Các đối tượng khác sử dụng thì bị lực lượng công an kiểm tra bắt quả tang. Tổ chức vận chuyển trái.
Phép gần 60 kg pháo nổ từ bên kia biên giới vào Việt Nam, một nhóm đối tượng đã bị Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Lạng Sơn phát hiện và bắt giữ. Tại đường mòn trên biên giới thuộc xã Tân Thanh, huyện Văn Lãng, Lạng.
Sơn, lực lượng chức năng đã tổ chức mật phục bắt giữ được một đối tượng tên là Phùng Thị Uyên, trú tại.
Huyện Văn Lãng của tỉnh Lạng Sơn. Lợi dụng đêm tối, đối tượng còn lại đã bỏ trốn về bên kia biên giới.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 3 bao tải chứa 58 kg pháo các loại. Uyên khai nhận số.
Pháo trên được một người tên Tuấn thuê vận chuyển với số tiền công 1 triệu đồng. Từ lời.
Khai trên, lực lượng phối hợp đã tiến hành bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Tuấn trú tại tỉnh Bắc Giang.
Là chủ của số pháo và Triệu Văn Dũng chú tại Văn Lãng, Lạng Sơn là người thuê trông đường.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan.
Tâm theo dõi của quý vị khán giả. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.